Sáng ngày 12 tháng 6 tại Hà Nội, Trung tâm Đào tạo và Bồi dưỡng Nghiệp vụ Cảnh sát biển đã tổ chức lễ khai giảng.
Đào tạo chuyên môn kỹ thuật trình độ sơ cấp khóa 4 năm 2019 cho 100 chiến sĩ mới.
Năm 2018, trung tâm đã tổ chức đào tạo 4 lớp nhân viên sơ cấp khóa 3, đào tạo một lần với thời gian 2 năm một khóa.
Gồm các lớp thông tin báo vụ, hàng hải, điện tàu và máy tàu, tổ chức phân loại học tập.
rèn luyện, xét công nhận tốt nghiệp cho 119 học viên.
Học viên tốt nghiệp ra trường nắm vững về chuyên môn nghiệp vụ, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Sẵn sàng lên đường nhận nhiệm vụ trên các cương vị công tác được giao.
Năm 2019, trung tâm mở thêm lớp 2 đào tạo nhân viên chuyên môn kỹ thuật, chuyên ngành vũ khí tàu cảnh sát biển.
Và lớp hành quân giã ngoại kết hợp với làm công tác dân vận cho 100 chiến sĩ mới.
Để đáp ứng yêu cầu nội dung giáo dục và đào tạo trong thời gian tới.
Trung tâm cần tập trung đào tạo, nâng cao chất lượng đầu ra và nguồn lực.
Đẩy mạnh việc nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên, cán bộ quản lý, xây dựng lực lượng chính quy tinh nhuệ, hiện đại.
Có tính chuyên nghiệp cao và đoàn kết sáng tạo, kỷ cương, nêu gương dạy tốt, học tốt và quyết thắng.